Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao, hoạt động tín dụng đen với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Ước tính số tiền các đối tượng thu lợi bất chính lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về cao điểm tấn công trấn áp tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Và chuyển đổi trạng thái từ truyền thống sang công nghệ hoàn toàn trong phòng chống tội phạm.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài.
Câu kết với các đối tượng người Việt Nam, thành lập các doanh nghiệp núp bóng sử dụng công nghệ cao.
Để hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn nên do phòng trọng án xác lập chuyên án để đấu tranh.
Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện hai đối tượng quốc tịch Ukraine là Boguski Timur, sinh năm 1900.
Và Krasuk Irina, sinh năm 1985, nhập cảnh Việt Nam, nên phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Và công an tp hcm, công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành bắt giữ.
Đồng thời khám xét 4 công ty tại thành phố Hồ Chí Minh, gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Isora, công ty Lộc Tính, công ty dịch vụ tư vấn Catus và công ty dịch vụ Vinex.
Cục Cảnh sát hình sự xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng Kreshik Roman, sinh năm 1986.
Quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Năm 2019, Roman thành lập công ty.
Lợi Tính và câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang, sinh năm 1971, ngụ thành phố Thủ Đức.
Và Nguyễn Thị Nhất Phương, sinh năm 1990, ngụ quận 4, để hoạt động tín dụng đen.
Đầu năm 2023, khi thấy cơ quan chức năng của Việt Nam đấu tranh xử lý mạnh các băng nhóm tín dụng đen.
Nên Roman đã xuất cảnh khỏi Việt Nam và điều hành vận hành quy trình cho vay nặng lãi khép kín từ xa qua mạng xã hội.
Đây là cái nhóm đối tượng người nước ngoài.
Cầm đầu móc nối với các đối tượng người Việt Nam, núp bóng doanh nghiệp.
Triệt để sử dụng các công nghệ để hoạt động tín dụng đen, cho vay với quy mô lớn trong thời gian dài.
Và chúng chuyên môn hóa là có quy trình khép kín, được giao vào từng khâu, từng giai đoạn.
Để nhằm che giấu hoạt động phạm tội, tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các cái khâu thẩm duyệt và giải ngân thì hầu như được tự động hóa.
Trên cái hệ thống CMR do các đối tượng lập trình và chiếm 80%, chỉ có 20% là nếu như mà trong quá trình.
Nó có gì trục trặc hay các đối tượng thì nó mới sử dụng đến yếu tố con người để thẩm duyệt.
Cục Cảnh sát Hình sự xác định từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tính tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ.
Từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Síp.
Quá trình hoạt động, các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng.
Bằng phần mềm do đối tượng người nước ngoài viết.
Từ lần vay thứ hai trở đi, các khoản vay đều bị tính lãi và phí.
Tổng lãi và phí cộng lại tương đương với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Cảnh sát xác định đã có hàng trăm nghìn lượt khách hàng vay từ hai app nêu trên.
Với số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.
Các đối tượng thay đổi phương thức thủ đoạn là không tập trung vào một công ty.
Mà chia nhỏ ra rất nhiều công ty.
Như cái vụ án chúng tôi phá là các đối tượng chia ra là 4 công ty.
Hoạt động được ở những cái chức năng và nhiệm vụ khác nhau.
Cho nên là qua cái quá trình mà kiểm tra hành chính đơn thuần.
Thì rất khó phát hiện ra các đối tượng này hoạt động phạm tội.
Cho vay trên qua app với cái lãi suất rất cao.
Và các đối tượng này cũng là để mà thu lợi lại cái số tiền.
Mà đảm bảo cái sự.
Mà mất mát nó ít đi thì các đối tượng là cho vay là ít.
Nhưng cái lãi suất phần trăm tính theo ngày thì rất lớn.
Lãi suất và các khoản phí là có lên đến.
Mặc dù các đối tượng ngụy tạo về cái lãi suất là rất nhỏ.
Nhưng các cái khoản phí các đối tượng nại ra để mà thu của người vay là rất lớn.
Qua các tài liệu thu thập được.
Thể hiện các đối tượng đã cho hàng trăm.
trăm nghìn khách hàng vai
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại.
Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc.
Thu 68 laptop, gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Đồng thời phong tỏa các tài khoản của bốn công ty trên.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Công an Tiền Giang, Hà Nội, Đà Nẵng và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đấu tranh triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm tính dụng đen.
Do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Như Trung Quốc, Nam Phi, Nga, Latvia đến Việt Nam thành lập.
Thuê người đứng tên doanh nghiệp có chức năng cầm đồ, tư vấn, kinh doanh tài chính.
Các đối tượng này tuyển dụng nhân viên để sử dụng các ứng dụng website.
Cho vay lãi nặng lên đến trên 1.000% một năm.